Việc cung cấp dầu bỏ cho Nga của Nga cho ba nước châu Âu qua lãnh thổ Ukraine đã bị tạm dừng từ tuần trước do các lệnh trừng phạt của phương Tây cản trở việc thanh toán.
Thông tin trên vừa được công ty vận tải đường ống Transneft của Nga đưa ra ngày 9 tháng 8.
Thông báo của Transneft nêu rõ việc vận chuyển dầu mỏ của Nga tới Hungary, Slovakia và Cộng hòa Séc qua lãnh thổ của Ukraine đã phải tạm dừng từ ngày 4 tháng 8.
Khi phía Ukraine cho biết không nhận được chi phí duy trì các dịch vụ này.
Thông báo cũng nhấn mạnh Transneft đã thanh toán chi phí trung chuyển dầu của tháng 8 cho Ukraine từ hôm 22 tháng 7.
Song số tiền này đã bị trả lại vào ngày 28 tháng 7 do các biện pháp hạn chế của EU cản trở việc thanh toán.
Trong khi đó, hoạt động cung cấp dầu mỏ cho Ba Lan và Đức trên lãnh thổ Belarus vẫn tiếp tục như thường lệ. Từ.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột ở Ukraine, Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã áp đặt các biện pháp trừng phạt.

Đó có việc ngăn cản Nga tiếp cận với các thể chế tài chính quốc tế.